Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, với việc ghi nhận kỷ lục hơn 200 ca mắc COVID-19, con số cao nhất trong một ngày mà lần đầu tiên Hà Nội ghi nhận.
Tình hình dịch bệnh tại thủ đô được dự báo sẽ diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Theo trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, quận sẽ tập trung triển khai các biện pháp khoanh vùng, xử lý ca bệnh tại ổ dịch phường Phú Đô.
Nâng cấp độ dịch lên mức 3, phong tỏa chặt chẽ 6 điểm tại 3 tổ dân phố, triển khai lấy mẫu diện rộng.
Báo cáo tại cuộc họp giao ban trực tuyến Sở Chỉ huy quận Nam Từ Liêm, Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19 ngày 9 tháng 11.
Trưởng phòng Y tế quận Nam Từ Liêm Nguyễn Anh Tuấn cho biết, từ đầu năm 2021 đến ngày 9 tháng 11.
Quận ghi nhận tổng số 106 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, quận ghi nhận 93 ca, đặc biệt trong 3 ngày, ngày 7, ngày 8 và ngày 9 tháng 11.
Các ca bệnh tăng đột biến, đặc biệt tại phường Phú Đô.
Ông Tuấn dự báo tình hình dịch tiếp tục phức tạp tại phường Phú Đô.
Trong thời gian tới, quận sẽ tập trung toàn lực triển khai các biện pháp khoanh vùng, xử lý ca bệnh tại ổ dịch phường Phú Đô.
Nâng cấp độ dịch lên mức 3, màu cam, mức nguy hiểm.
Phong tỏa chặt chẽ 6 điểm tại 3 tổ dân phố 1, tổ dân phố 5, tổ dân phố 6, đồng thời triển khai lấy mẫu diện rộng.
Khẩn trương truy vết các đối tượng nguy cơ F1, F2 và người liên quan để bóc tách kịp thời F0 ra khỏi cộng đồng.
Cách ly ngay F1, F2 theo quy định, xử lý ca bệnh ổ dịch theo quy định với phương châm khoanh vùng phong tỏa hẹp, xét nghiệm diện rộng.
Kết luận cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm Nguyễn Huy Cường nhấn mạnh.
Hiện tại quận cần thực hiện song hành hai nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết và phòng chống dịch COVID-19.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận đề nghị các thành viên Sở Chỉ huy quận và Sở Chỉ huy các phường.
Cần có quan điểm, thái độ rõ ràng, bình tĩnh để đưa ra được những nhận định, đánh giá và xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai các hoạt động chuyên môn.
Nhằm đảm bảo thực hiện các nhiệm vụ một cách đồng bộ, xuyên suốt.
Ông Cường yêu cầu cơ quan y tế phải cung cấp tài liệu khuyến cáo.
Để người dân trên địa bàn hiểu và nhận biết được sự nguy hiểm của tình hình dịch COVID-19.
Đối với các khu cách ly trên địa bàn, ngành y tế quận phối hợp với các đơn vị xem xét.
Chuẩn bị phương án, kịch bản để kích hoạt khu cách ly trường Trung học phổ thông Trí Đức.
Thưa quý vị, ổ dịch khu vực phường Phú Đô là nơi có nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp, nhà san sát, liền tường, dân cư đông đúc.
Bên cạnh đó, người dân sinh hoạt theo văn hóa làng xã, thường xuyên giao lưu, tiếp xúc là nguy cơ bùng dịch rộng.
Trong 2 ngày, qua xét nghiệm những người có biểu hiện ho, sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo.
Giải rác đã ghi nhận tới 5 ca dương tính SARS-CoV-2, đều trú tại tổ dân phố 1.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm quyết định làm xét nghiệm diện rộng, gồm người thuộc diện liên quan F0.
Và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô, người bán hàng ở mặt đường, mặt ngõ.
Tổng số 1.142 mẫu, kết quả phát hiện thêm nhiều F thuộc địa bàn tổ dân phố 1.
Và các tổ dân phố khác.
Trong đó có một số trường hợp là trẻ em.
Tính tới nay, tổng số mẫu đã lấy của F1, người trong khu vực phong tỏa và người thuộc diện nguy cơ trên địa bàn là 2.000 mẫu.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, chúng tôi sẽ đánh giá lại nguy cơ nếu tiếp tục phát hiện F0 trong cộng đồng.
Sẽ mở rộng quy mô, có thể xét nghiệm sàng lọc ở tất cả các tổ dân phố, xét nghiệm toàn phường Phú Đô, ông Tuấn nói.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm nhận định, ổ dịch tại phường Phú Đô có nguy cơ lây lan lớn.
Lý do bởi khu vực này nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp, nhà san sát nhau, liền tường, dân cư đông đúc.
Hơn nữa, khu vực Phú Đô trước đây là làng, người dân vẫn theo văn hóa làng xã, các hộ gia đình thường xuyên giao lưu, tiếp xúc.
Thời gian qua, người dân giao thương gặp gỡ, đi lại rất tự do, bản thân họ đôi khi không thể nhớ hết được đã tiếp xúc với ai.
Nên nguy cơ lây nhiễm càng lớn, việc tổ chức truy vết các lực lượng y tế rất khó khăn, ông Tuấn cho hay.
Theo đánh giá ở cấp độ dịch, hiện phường Phú Đô ở cấp độ 3, chính quyền phường khuyến cáo toàn bộ người dân phải tuân thủ 5K.
Khai báo y tế khi có biểu hiện ho sốt và tuân thủ mọi quy định về phòng chống dịch tương ứng cấp độ 3.
Quận Nam Từ Liêm đang tập trung tất cả nguồn lực, quyết tâm sớm dập được ổ dịch này.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm nhấn mạnh, từ đầu đợt dịch thứ tư tới hết ngày 9 tháng 11.
Thành phố Hà Nội ghi nhận tổng số 5.326 ca COVID-19, gồm 2.122 trường hợp phát.
Hiện ngoài cộng đồng và 3.204 người được cách ly từ trước.
Một tuần gần đây, mỗi ngày thành phố có trung bình khoảng trên 100 ca nhiễm mới.
Trong đó số ca cộng đồng rất lớn, số nhiễm lớn nhất là ngày 9 tháng 11 với 222 ca COVID-19, 105 F0 cộng đồng.
Địa bàn thành phố đang có 12 ổ dịch diễn biến phức tạp, ngoài chuỗi lây nhiễm tại Phú Đô, Nam Từ Liêm.
Còn có ổ dịch tại đường Bưởi, Cống Vị, Ba Đình, ổ dịch đường Trần Duy Hưng, Cầu Giấy.
Ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh, Ba Đình.
Ổ dịch tại Phú La, Hà Đông, ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, ổ dịch kho hàng Shopee.
Khu công nghiệp Đài Tư, Long Biên, ổ dịch Yên Xá Tân Triều, Thanh Trì, ổ dịch Phú Vinh.
An Khánh, Hoài Đức, ổ dịch Nam Dư, Lĩnh Nam, Hoàng Mai, ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng, Mê Linh.
Và ổ dịch Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai.
Cùng với đó, Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho toàn bộ trẻ đủ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố.
Và trẻ không đi học sinh sống tại Hà Nội.
Liên ngành Sở Y tế, Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội.
Vừa xây dựng kế hoạch tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi trên địa bàn thành phố.
Thời gian triển khai trong quý 4 và quý 1 năm 2022.
Việc triển khai tiêm cho trẻ em được tiến hành ngay khi tiếp nhận vaccine.
Và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Theo kế hoạch này, Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho toàn bộ trẻ.
Đủ 12 đến 17 tuổi, bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố.
Và trẻ không đi học sinh sống tại Hà Nội có chỉ định sử dụng vaccine của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Dự kiến sẽ có 791.921 trẻ được tiêm, trong đó có 519.547 trẻ từ 12 đến dưới 16 tuổi.
Và 272.374 trẻ từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Việc tiêm vaccine triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và theo lộ trình hạ dần lứa tuổi, từ 17 tuổi xuống 12 tuổi, tương đương khối lớp 12 tiêm trước.
Tiếp đến học sinh khối 11 và lần lượt cho đến khối lớp 7, bảo đảm tiêm chủng đúng đối tượng.
An toàn nhất, sớm nhất và nhanh nhất.
Ngoài ra, căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh trên thực tế tại thời điểm triển khai tiêm chủng.
Sẽ có điều chỉnh, ưu tiên cụ thể cho từng địa phương nhằm đảm bảo tối ưu nhất công tác phòng chống dịch bệnh.
Các địa phương triển khai tiêm cho trẻ em gồm tiêm tại các điểm tiêm.
Chủng lưu động ở trường học và các điểm lưu động khác, căn cứ vào kế hoạch của địa phương.
Tiêm tại trạm y tế hoặc điểm tiêm chủng tổ chức tiêm vét cho những đối tượng tạm miễn.
Tạm hoãn tại trường và những trẻ không đi học, tiêm tại bệnh viện cho trẻ mắc các bệnh bẩm sinh.
Bệnh mãn tính ở tim, phổi, hệ thống tiêu hóa, tiết niệu, máu hoặc nghe tim phổi bất thường.
Phản vệ độ 3 với bất cứ dị nguyên nào theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Mục tiêu kế hoạch đặt ra sẽ có trên 95% trẻ từ
Đến mười bảy tuổi đủ điều kiện tiêm chủng trên địa bàn được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhằm giảm tỷ lệ mắc và tử vong do COVID-19 gây ra.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về số ca mắc mới cũng như tình hình tại những điểm nóng.
Ổ dịch tại Hà Nội sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Mặc dù Hà Nội không còn áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố.
Quý vị cũng nên hạn chế đến nơi đông người, thực hiện nghiêm túc 5K để tự bảo vệ bản thân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin.